chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Vì vậy, phiên tòa sẽ tiếp tục xét xử trong 7 ngày tiếp theo.